Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế phối hợp với các sở ban ngành, chính quyền địa phương.
Phối hợp tổ chức lễ hội Điện Huệ Nam hay còn gọi là Điện Hòn Chén tại làng Hải Cát.
Xã Hương Thọ, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thu hút khoảng 80.000 người khắp các tỉnh thành khu vực miền Trung về dự.
Lễ hội điện Huệ Nam là sinh hoạt truyền thống mang yếu tố văn hóa tâm linh.
Của một bộ phận dân cư theo tín ngưỡng thiên tiên thánh giáo ở Huế nói riêng.
Và cả nước nói chung, được tổ chức hàng năm vào tháng 3 và tháng 7 âm lịch.
Tại ngôi điện nằm trên núi Ngọc Trản bên bờ sông Hương.
Lễ hội được xem như là một festival văn hóa dân gian trên sông Hương.
Tấp nập những chiếc thuyền bằng với cờ phướn, hương án đủ màu sắc hành hương về điện Huệ Nam.
Công tác bảo đảm an toàn cho lễ hội điện Huệ Nam được Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Chuẩn bị khá tốt cho lễ hội như bảo đảm cơ sở vật chất, trang thiết bị cho ban tổ chức.
Đầu tư công tác an toàn phòng chống cháy nổ, vệ sinh môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm, an ninh trật tự khu vực.